Lập quỹ bảo trì đường thủy lấy nguồn thu từ ngân sách nhà nước và phí sử dụng đường thủy. Cơ chế này sẽ mang lại nguồn kinh phí đa dạng và ổn định hơn cho hoạt động bảo trì các tuyến đường thủy quốc gia.
Chính phủ Việt Nam có thể xem xét nguồn thu của quỹ bảo trì đường thủy gồm phí giao thông đối với các doanh nghiệp khai thác phương tiện loại 1 và lệ phí cấp giấy phép hoạt động cho các bến thị nội địa.
Vận động sự hỗ trợ ngành cho những cam kết và kết cấu hạ tầng tốt hơn và ổn định hơn.
Đồng thời, các cơ quan thẩm quyền cũng xem xét khả năng kết hợp thêm một mức phụ thu vào các loại thuế như thuế phương tiện hoặc thuế nhiên liệu vào quỹ bảo trì đường thủy để bù đắp một phần chi phí xã hội và môi trường.
Ở Việt Nam, vận tải đường thủy nội địa không thể nổi bật như vận tải đường bộ, nhu cầu về đầu tư cho đường bộ cũng lớn hơn và có nhiều nguồn lực tốt hơn để thu hút ngân sách công.
Đây cũng là xu hướng của nhiều quốc gia trên thế giới, nhưng lại đặc biệt mất cân đối tại Việt Nam.
Chính vì vậy, Bộ Giao thông Vận tải cần tăng cường nguồn vốn cho các dự án đầu tư phát triển vận tải đường thủy nội địa. Chỉ cần điều chuyển một tỷ lệ nhỏ phần kinh phí cho hệ thống đường bộ sang đường thủy có thể mang lại tác động lớn cho hệ thống đường thủy.
Trong quyết định 47/2015 của Thủ tướng Chính phủ đã ưu tiên tăng nguồn vốn cho bảo trì kết cấu hạ tầng đường thủy nội địa giai đoạn 2016.
Tuy nhiên, trong thời gian tới, Việt Nam vẫn cần phải bảo đảm được việc huy động lượng vốn dành cho hoạt động vận hành và kết cấu hạ tầng sau năm 2020 để nâng cấp kết cấu hạ tầng và cải thiện năng lực vận tải đường thủy cả về phương tiện và thị trường.
Là hai lĩnh vực chuyên chở tới hơn 90% tổng lượng hàng hóa, vận tải đường bộ và đường thủy đóng vai trò quan trọng trong việc phát triển ngành giao thông vận tải nói riêng.
Nền kinh tế xã hội của đất nước nói chung. Việt Nam là một trong những nền.

Khi mà thuế quan thương mại quốc tế ngày càng giảm và chi phí sản xuất tăng, thì sự cạnh tranh về xuất khẩu của Việt Nam ngày càng phụ thuộc vào những yếu tố như chất lượng, năng suất lao động, chuỗi cung ứng hiệu quả và đặc biệt là chi phí vận tải, logistics phải thấp.
Việc tăng cường giải pháp phát triển giao thông đường thủy và nâng cao hiệu quả đường bộ hy vọng sẽ góp phần đắc lực trong giảm chi phí vận tải và logistics.
Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi chương trình Giao thông kết nối của chúng tôi hôm nay. Xin kính chào tạm biệt.